Đại Lộc phát hiện Thượng có biểu hiện nghi vấn nên triệu tập để làm việc. Qua đấu tranh, Thượng đã khai nhận thực hiện hai vụ trộm cắp tài sản nói trên. Một sới bạc nằm sâu trong hẻm vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an phường 2 triệt xóa, bắt giữ 8 đối tượng. Qua công tác trinh sát, lực lượng công an kiểm tra quán cà phê không tên nằm sâu trong hẻm Lê Thị Hồng Gấm thuộc phường 2 thành phố Vĩnh Long thì phát hiện bắt giữ 8 đối tượng đang tổ chức lắc tài xỉu ăn tiền. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ các dụng cụ dùng để lắc tài xỉu, hơn 50 triệu đồng trên chiếu bạc và trên người các đối tượng.
Hiện công an thành phố Vĩnh Long đang xác minh củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, du ngoạn trên sông Hàn, ngắm nhìn toàn cảnh vẻ đẹp của thành phố về đêm là tour du lịch được hầu hết du khách quốc tế lựa chọn khi đến với Đà Nẵng.
Do đó, ở thời điểm này, số lượng du thuyền trên sông Hàn đang hoạt động hết công suất để phục vụ du lịch.
Để đảm bảo an toàn cho du khách tham quan, lực lượng cảnh sát đường thủy công an thành phố Đà Nẵng đã tăng cường công tác kiểm tra thực tế hoạt động vận tải hành khách bằng phương tiện này.
Tại bến cảng sông Hàn, hoạt động vận chuyển hành khách diễn ra sôi động bởi đây là thời điểm vàng của du lịch đường thủy nội địa.
Trước khi xuất bến, chủ tàu, hướng dẫn viên của mỗi đoàn khách nước ngoài bắt buộc phải phổ biến các quy định và yêu cầu hành khách phải mặc áo phao trong suốt quá trình di chuyển.
Tôi phổ biến là cái điều đó là điều bắt buộc và khách sẽ không được cởi áo phao trong suốt cái quá trình di chuyển.
Khi nào mà kết thúc về đến bến, khách có muốn chụp ảnh lưu niệm thì cũng sẽ cùng có áo phao thì nó cũng vẫn sẽ là một cái kỷ niệm.
Khách xuống là mình phải báo với nhân viên, thuyền viên trên tàu là phải là cho khách ngồi vị trí tại chỗ và mặc áo phao, không cho khách đi qua lại.
Đà Nẵng hiện đang quản lý 49,2 km đường thủy nội địa, trong đó 8,3 km sông Hàn có 21 tàu du lịch hoạt động.
Ngày cao điểm, mỗi tàu vận chuyển từ 400 đến 600 lượt khách.
Hơn 20 năm làm thuyền trưởng, ông Lê Văn Hiền luôn ý thức được việc phải chấp hành các quy định, đặc biệt là không sử dụng nồng độ cồn, chở quá số người quy định khi điều khiển phương tiện.
Bởi thực tế, trên sông Hàn đã từng xảy ra vụ chìm tàu hy hữu làm nhiều người thiệt mạng.
Trước khi là đã đây làm thuyền trưởng rồi, tuyệt đối là đặt vấn đề trên hết là nồng độ cồn say sưa, tuyệt đối là có thành phần đó.
Và thứ nhất, thứ nhì nữa là khi tàu.
Khách xuống tàu là chúng tôi phải toàn bộ mặc áo phao cho đảm bảo trước khi chúng tôi rời bến.
Nhìn chung qua kiểm tra thì hầu hết các tàu du lịch, kể cả du khách và các thuyền trưởng, các chủ tàu là chấp hành nghiêm túc.
Vừa rồi cũng có đội cũng có xử lý được hai trường hợp là bố trí thuyền viên không hợp lệ.
Nên cũng có đã xử phạt. Còn ngoài ra là hầu hết là chấp hành nghiêm túc.
Bên cạnh kiểm tra hành chính, tổ công tác cũng kiểm tra thực tế các trang thiết bị.
Đảm bảo an toàn của phương tiện chở khách, phao cứu sinh, phao bè, hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Chủ tàu cũng thực hiện ký cam kết đảm bảo thực hiện các tiêu chí của bến khách an toàn.
Để mỗi du khách đến Đà Nẵng có một trải nghiệm hấp dẫn, thú vị.
Vào ngày 23 tháng 6 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Quảng Trị đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với Hoàng Mạnh Quỳnh, trú tại thị xã Quảng Trị.
Tỉnh Quảng Trị.
Kết quả điều tra xác định bị can Hoàng Mạnh Quỳnh đã thực hiện hành vi lừa đảo, chiếm đoạt tài sản là tiền của nhiều người.
Qua mạng internet bằng thủ đoạn tạo tài khoản giả mạo hoặc chiếm quyền quản lý sử dụng tài khoản mạng xã hội.
Facebook, Zalo của người khác, sau đó giả mạo là chủ tài khoản để nhắn tin lừa mượn tiền của bạn bè, người thân.
Của chủ tài khoản đó và yêu cầu họ chuyển tiền đến các tài khoản ngân hàng trên màn hình.
Các cơ quan tổ chức cá nhân nào đã bị Hoàng Mạnh Quỳnh.
Sinh ngày 23 tháng 2 năm 2006, trú tại khu phố 5, phường 2, thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị lừa đảo chuyển tiền.
Vào các tài khoản ngân hàng trên thì liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị để được giải quyết.
Địa chỉ Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Trị, km số 2, Quốc lộ 9, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Điện thoại liên hệ 069 412 0243 hoặc điều tra viên Nguyễn Đức Trung, số điện thoại.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng cơ quan cảnh
Điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Ngô Hùng Cường, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại số 4/19/267 Hàng Kênh, phường Hàng Kênh, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng về tội gây rối trật.
Cũng phạm tội gây dối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Phạm Văn Tùng, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Môn, phường Lam Sơn, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Đăng Đức, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Chính Bình, xã Đông Hòa, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa về tội gây rối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m60 và có sẹo cách 2 cm bên đuôi mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.